Tại địa bàn này. Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng tháng 9 năm 2014 đến năm 2015, lợi dụng vào sự thiếu cảnh giác của những người quen, chủ yếu làm ăn buôn bán tại khu vực thị trấn Năm Căn, huyện Năm Căn, Trần Tú Anh đã đứng ra lập nhiều dây hụi với thủ đoạn lập hụi khống, lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Tú Anh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các hụi viên với số tiền trên 3,5 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.